Theo Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, giai đoạn 5 năm qua, trung bình tốc độ tăng trưởng khách du lịch đạt gần 18%.
Riêng năm nay, tổng du khách đến Đà Nẵng đã đạt gần 8 triệu 700 lượt, tăng hơn 85% so với năm 2019.
Trong đó khách quốc tế ước đạt 3 triệu 500 lượt, tăng hơn 178%.
Khách nội địa ước đạt hơn 5 triệu lượt, tăng hơn 50% so với năm 2017.
Tổng khách lưu trú tại thành phố Đà Nẵng năm nay cũng đạt gần 6 triệu lượt, tăng gấp 3 lần so với năm 2017.
Ngoài ra, khách du lịch qua đường hàng không, đường biển cũng tăng mạnh.
Nhờ đó mà tốc độ tăng trưởng bình quân tổng thu du lịch từ năm 2015 đến nay ước đạt hơn 25%.
Riêng tổng thu năm nay ước đạt gần 31.000 tỷ đồng.